Và để nơi dễ lấy. Còn phần cửa phía trong nhà thì nên sử dụng các loại chốt gạt để dễ dàng mở cửa từ phía trong khi mà xảy ra hỏa hoạn. Vâng ạ, đó là một số lưu ý chúng tôi muốn gửi tới quý vị trong phần đầu của chương trình An ninh ngày mới. Còn bây giờ thì sẽ là phần tin tức an ninh trật tự. Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã bắt khẩn cấp đối với Đỗ Thị Yến Nhi.
Chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre, là nghi phạm trong vụ án giết người xảy ra tại ấp Hòa Hưng Thạnh, xã Giao Long, huyện Châu Thành.
Điều đau lòng, bị hại lại chính là cháu Nguyễn Hoàng Khôi, 3 tuổi, con ruột của nghi phạm.
Ngày 28 tháng 3 năm 2021, Nhi mang cháu Khôi về nhà mẹ ruột ở xã Giao Long.
Đến trưa ngày 31 tháng 3, trong lúc tắm cho cháu Khôi.
Nhi đã dùng khăn tắm xiết chặt cổ con mình cho đến chết.
Sau đó Nhi bế cháu Khôi đặt lên võng trước cửa nhà rồi la lên cho mọi người biết.
Làm việc với cơ quan công an, Nhi đã khai nhận toàn bộ hành vi giết con của mình.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do giữa Nhi và chồng đã xảy ra mâu thuẫn.
Nên đã ra tay sát hại con ruột của mình.
Giám đốc công an tỉnh Đắk Nông vừa đấu tranh triệt phá một nhóm đối tượng.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản của nhiều người thông qua hợp đồng thuê xe tự lái.
Rồi mang đi cầm cố thế chấp bán cho người khác nhằm chiếm đoạt tài sản.
Nhóm đối tượng này gồm Trần Quốc Tiến, Lê Thành Luân, chú tại tỉnh Đắk Nông.
Mai Thị Bích Liên, chú thành phố Hồ Chí Minh.
Các đối tượng khai nhận vào tháng 6 năm 2019 cùng nhau thành lập công ty cổ phần thương mại.
Và xuất nhập khẩu Đế chế 5 sao do Trần Quốc Tiến làm giám đốc.
Liên và một đối tượng khác tên Vân là người được Luân nhờ đứng tên.
Vì Luân không muốn phải chịu trách nhiệm về mặt pháp lý.
Làm thành viên cổ đông với ngành nghề kinh doanh là bảo dưỡng, bán phụ tùng xe ô tô và vận tải hàng hóa.
Đầu năm 2020, ba đối tượng lên mạng xã hội tìm kiếm người cho thuê xe ô tô tự lái.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Bến Tre đem về thành phố Giang Nghĩa để cho người khác thuê lại.
Sau khi thuê được xe ô tô, các đối tượng đã cắt định vị.
Rồi đem hàng chục chiếc xe giá trị hàng chục tỷ đồng đi cầm cố.
Bán lấy tiền, thu lợi bất chính với số tiền rất lớn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với ba đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.
Với hành vi trộm cắp 500 triệu đồng.
Một đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên khởi tố.
Đỗ Thị Phương Thảo đã nhận lời giúp bà Hải giải quyết việc cá nhân.
Sau đó Thảo hẹn bà Hải cùng người nhà đến sân khách sạn Thái Nguyên để giải quyết.
Và lợi dụng cửa xe ô tô nạn nhân không khóa, Thảo đã lấy trộm 500 triệu đồng và bỏ trốn.
Trong quá trình liên lạc với bà Hải, Thảo sử dụng tên gọi khác và dùng sim giác để tránh bị phát hiện.
Sau khi nhận được tin báo, công an thành phố Thái Nguyên đã điều tra làm rõ Thảo là đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp.
Và đã tiến hành thu hồi toàn bộ số tiền bị mất.
Hiện Thảo được cho tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú do đang nuôi con nhỏ và mang thai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an đang tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Tây Ninh, công an phường 1 thành phố Tây Ninh vừa phát hiện một nhóm đối tượng.
Từ địa phương khác đến cấu kết với đối tượng trên địa bàn để hoạt động cho vay lãi nặng.
Bất ngờ kiểm tra hành chính nhà cho thuê thuộc hẻm 25 đường 30 tháng 4.
Khu phố 1 phường 1 tp Tây Ninh.
Công an phường 1 tp Tây Ninh bắt quả tang đối tượng Lê Văn Sơn.
Chú tại tỉnh Đắk Lắc đang có hành vi cho vay lãi nặng.
Tăng vật thu giữ 11 triệu đồng, một tờ giấy ghi cho vay tiền gần 100 triệu đồng.
Chứng minh nhân dân, hai giấy xe có nội dung vay tiền.
Một xe mô tô và nhiều tài liệu tăng vật khác có liên quan.
Kết quả điều tra ban đầu xác định đối tượng đến Tây Ninh thuê nhà trọ.
Rồi câu kết với các đối tượng khác để hoạt động cho vay lãi nặng.
Với lãi suất từ 180% đến 300% một năm, đã có khoảng 10 người vay từ 5 triệu đến 20 triệu đồng.
Tổng số tiền mà các đối tượng cho vay đến thời điểm bị bắt khoảng 100 triệu đồng.
Thu lời bất chính gần 30 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước đã phối hợp với Sở Y tế tỉnh Bình Phước.
Và các cơ quan chức năng liên quan đưa 13 đối tượng người nước ngoài nhập cảnh trái phép.
Và ba tài xế Việt Nam đi cách ly tại.
Trung tâm cách ly tập trung trên địa bàn huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Hớn Quản vào tối ngày 31 tháng 3.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng chức năng phát hiện ba xe ô tô loại 7 chỗ.
Trên xe có khoảng 20 người.
Một số đối tượng nghi ngờ mang quốc tịch nước ngoài có biểu hiện nhập cảnh trái phép.
Đang di chuyển trên địa bàn xã Minh Tâm, huyện Hớn Quản.
Khi lực lượng chức năng dừng xe, cả ba xe không chấp hành hiệu lệnh mà tăng tốc vượt chốt kiểm tra.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã lập tức truy đuổi bắt giữ được cả ba xe ô tô này.
Qua kiểm tra, trên xe có 16 người, trong đó có 3 tài xế người Việt Nam.
Và 13 đối tượng người nước ngoài chưa rõ quốc tịch nhập cảnh trái phép.
Trong khi lực lượng chức năng đang tiến hành kiểm tra.
Thì hai đối tượng cố tình lẻn ra khỏi xe bỏ trốn.
Tuy nhiên đến 5 giờ sáng ngày 1 tháng 4.
Người dân và lực lượng chức năng đã bắt được hai đối tượng này.
Ngay trong ngày hôm qua, UBND huyện Hớn Quản đã phối hợp với cơ quan chức năng liên quan.
Tổ chức đưa 16 đối tượng trên đi cách ly tập trung.
Tại trung tâm cách ly tập trung trên địa bàn huyện Lộc Ninh.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, một bà cụ 90 tuổi đã được đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam giúp tìm lại người thân.
Trước đó vào khoảng 9 giờ ngày 1 tháng.
Trong quá trình làm nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tại khu vực ngã ba Biên Hòa Lê Hoàn, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Tổ công tác của đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Phủ Lý.
Do đại úy Hoàng Công Hà làm tổ trưởng đã phát hiện một cụ bà bị lạc.
Tổ công tác đã đưa bà cụ về trụ sở đơn vị để chăm sóc và xác minh nhân thân.
Qua thăm hỏi được biết cụ tên là Phùng Thị Nhỏi, sinh năm 1931.
Chú phường Đồng Tâm, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau khi đến chùa Tam Trúc Hà Nam để tham quan, chiêm bái xong.
Thì bị lạc xuống Phủ Lý không biết đường về.
Tổ công tác đã liên hệ với công an địa phương để xác minh thông tin.
Và liên lạc với người thân đến trụ sở đơn vị để đón cụ về.
Một trong những đối tượng được ưu tiên trong đợt cấp căn cước công dân lần này.
Đó là học sinh đủ 14 tuổi trở lên.
Hiện các tổ cấp căn cước công dân lưu động đã đến tận các trường.
Tổ chức thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân nhằm tạo thuận lợi nhất.
Để các em học sinh có đủ điều kiện thuận lợi nhất.
Tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học cơ sở năm nay, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Điểm cấp căn cước công dân lưu động tại trường trung học cơ sở Bế Văn Đàn.
Quận Đống Đa, Hà Nội.
Bắt đầu từ 6 giờ sáng, mọi công tác chuẩn bị máy móc, phương tiện.
Cho buổi cấp căn cước công dân đã được chuẩn bị sẵn sàng.
Để tránh gây xáo trộn phù hợp với thời khóa biểu của học sinh.
Thời gian làm căn cước công dân được chia thành các khung giờ.
Lực lượng công an cũng đã cử người tổ chức hướng dẫn quy trình thủ.
Tục để bảo đảm thời gian vào lớp cho học sinh. Trước lúc đến đây thì em rất là háo hức về việc hôm nay mình sẽ được mọi người đến tận nơi để làm căn cước công dân cho mình, và lúc đến đây thì em thấy mọi người.
Làm hỗ trợ cái công việc làm căn cước cho em rất là nhiệt tình và đã giúp em hiểu được thêm rất nhiều về cái ý nghĩa của căn cước công dân đối với cuộc sống của mọi người, cho cuộc sống trong xã hội. Cái việc mà mọi người có thể.

Các chú giảng rất là tận tình, kiểu như là em không hiểu có đoạn gì thì các chú sẽ lập tức nói cho em biết, hoặc là nếu mà có thiếu gì thủ tục hành chính.
Các chú cũng sẵn lòng là giúp đỡ.
Em cảm thấy là sẽ thuận lợi hơn so với việc đi làm bên ngoài ạ.
Bởi vì bố mẹ em làm bên ngoài thì sẽ tốn rất nhiều thời gian.
Phải chờ đợi rất là lâu, trong khi ở trường thì làm thủ tục rất là nhanh gọn.
Trong lần cấp căn cước công dân đợt này, Công an quận Đống Đa, Hà Nội.
Đã thực hiện thu nhận hồ sơ cho 300 học sinh lớp 9.
Tại hai trường trung học cơ sở Bế Văn Đàn và Quang Trung.
Theo dự kiến, từ nay đến hết tháng 4 năm 2021.
Công an quận Đống Đa sẽ tổ chức các đợt cấp căn cước công dân tiếp theo.
Cho toàn đối tượng là học sinh trung học cơ sở trên địa bàn quận.
Trước đó, lực lượng công an cơ sở và nhà trường.
Đã phối hợp thống kê danh sách học sinh làm thẻ căn cước công dân.
Chuẩn bị đầy đủ các thủ tục như sổ hộ khẩu, giấy khai sinh.
Mỗi học sinh chỉ mất khoảng 5 phút để có thể hoàn thiện.
Xong thủ tục làm căn cước công dân của mình.
Đây là đúng là lần đầu tiên cấp tại điểm trường.
Học sinh thì đầu tiên chúng tôi cũng rất lo lắng.
Thì học sinh thường là rất năng động và nghịch ngợm.
Nhưng khi chúng tôi tiến hành ở đây.
Lắp đặt máy móc từ 5:30 sáng cho đến bây giờ.
Thì mọi việc diễn ra rất suôn sẻ.
Học sinh rất ngoan, sắp xếp theo thứ tự.
Và mọi việc là đi theo đúng trình tự quy định.
Của các bước thiết lập.
Cấp căn cước công dân gắn chip.
Theo quy định của công an thành phố.
Cũng như công an quận Đống Đa.
Nhà trường đã phối hợp với cả công an quận Đống Đa.
Công an phường Quang Trung tổ chức rà soát.
Lên danh sách tất cả các cháu.
Ở trong độ tuổi làm căn cước công dân.
Mà hiện nay gia đình chưa thực hiện.
Chúng tôi đã có cái truyền thông tới phụ huynh.
Thông báo cụ thể về thời gian.
Về các cái yêu cầu về giấy tờ.
Các con cần phải mang theo.
Và sau đó thì là cùng với các chú công an.
Chia ca đảm bảo.
Làm sao mà trong cái điều kiện.
Phòng chống Covid hiện nay.
Có thể là giãn cách để cho các cháu.
Làm rất là thuận lợi.
Mỗi cháu chỉ từ 3 đến 5 phút.
Và đồng thời nữa là cũng.
Các ca liên tục để không có thời gian.
Trống, máy không phải nghỉ.
Và cái công việc tổ chức.
Nó được khoa học nhất.
Hoạt động cấp căn cước công dân này.
Không những góp phần nâng cao.
Hiệu quả quản lý nhà nước về trật tự xã hội.
Mà còn giúp các em học sinh.
Có sự chuẩn bị chu đáo cho kỳ thi cuối cấp sắp tới.
Bên cạnh đó, công an quận Đống Đa, Hà Nội.
Cũng đã tổ chức cấp căn cước công dân lưu động.
Cho hơn 100 giáo viên của hai trường.
Trung học cơ sở Bế Văn Đàn.
Trung học cơ sở Quang Trung.
Và một số hộ dân xung quanh khu vực.
Qua đó bảo đảm tiến độ và chất lượng.
Thực hiện cấp căn cước công dân của Công an thành phố Hà Nội.
trong phần tiếp theo của chương trình an ninh ngày mới
Sẽ là những thông tin đáng chú ý được đăng tải trên các trang báo ra.
Sáng ngày hôm nay với phần trình bày của biên tập viên Minh Hương.
Xin chào mời chị Minh Hương.
Vâng ạ, xin cảm ơn chị Mỹ Hạnh.
Thưa quý vị, ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị,

Của Covax Facility.
Thông qua UNICEF cung ứng.
Đã về đến sân bay quốc tế Nội Bài.
Vào sáng ngày 1 tháng 4.
Và đây là lô vaccine đầu tiên trong cam kết hỗ trợ.
Của COVAX Facility.
Cho Việt Nam cùng với 92 quốc gia.
Trên toàn thế giới. Và thông tin này.
Được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Số ra ngày hôm nay.
Ngay khi về đến Việt Nam, lô vaccine này.
Được chuyển đến bảo quản tại kho của.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Sau đó Bộ Y tế sẽ điều phối phân bổ.
Để tiêm chủng tại 63 tỉnh thành phố.
Trong tháng 4 năm 2021.
Covax Facility cam kết tiếp theo.
Sẽ cung cấp cho Việt Nam.

dự kiến trong tháng năm năm hai nghìn hai mươi
các lô còn lại trong tháng năm năm hai nghìn hai mươi một
trong cam kết ba mươi triệu liều vắc xin
Phòng covid mười chín của Covax.
Sẽ về đến Việt Nam vào cuối năm nay.
vào đầu năm 2022. Toàn bộ 30 triệu liều.
Vaccine phòng covid 19 sẽ được Covax.
Cung cấp miễn phí cho Việt Nam.
Thông qua UNICEF mua và cung ứng.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị.
Số ra sáng hôm nay đã có bài viết.
Được đăng tải với nhan đề đó là.
Vụ mua bán ma túy trong bệnh viện.
Tâm thần Trung ương 1 cần phải xử lý nghiêm.
Ngày 1 tháng 4.
Ban cán sự Đảng Bộ Y tế đã họp khẩn.
Xem xét các vấn đề liên quan tới vụ vi phạm.
Pháp luật tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Sau khi công an thành phố Hà Nội phát hiện.
Đường dây buôn bán và sử dụng ma túy tại đây.
Ngay sau cuộc họp, Bộ Y tế đã.
Cử đoàn công tác bao gồm lãnh đạo.
Vụ tổ chức cán bộ, Cục Quản lý khám chữa bệnh.
Vụ pháp chế và thanh tra bộ.
Tới làm việc tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Trên cơ sở kết quả làm việc của đoàn công tác.
Bộ Y tế quyết định tạm đình chỉ công tác chuyên môn.
Để kiểm điểm làm rõ trách nhiệm.
Và hợp tác với cơ quan điều tra.
Đối với bác sĩ Vương Văn Tịnh.
Là giám đốc Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Và liên quan đến việc.
Lắp đặt một phòng hiện đại.
Được cho là bay lắc trong bệnh viện.
Mà lãnh đạo bệnh viện không biết.
Vụ trưởng Vụ Pháp chế Bộ Y tế.
Nguyễn Huy Quang nhấn mạnh.
Để xảy ra vụ việc là trách nhiệm lãnh đạo bệnh viện.
Quan điểm của Bộ Y tế là xử lý.
Một cách nghiêm minh, không có vùng cấm.
Với câu hỏi trách nhiệm của Bộ Y tế.
Trong vụ việc này, Thứ trưởng Bộ Y tế.
Nguyễn Trường Sơn cho biết.
Hàng năm Bộ Y tế đều có đoàn kiểm tra.
Đi đánh giá hoạt động chất lượng bệnh viện.
Vai trò của đoàn kiểm tra cũng sẽ được xem xét.
Có để lọt vi phạm hay không.
Nhưng quan trọng nhất vẫn là trách nhiệm.
Của người đứng đầu bệnh viện.
Thưa quý vị, một thực trạng nhức.
Nhối hiện nay là giá bất động sản.
Đặc biệt là giá nhà ở hiện quá cao.
So với mặt bằng thu nhập của người dân.
Cũng như mức phát triển của nền kinh tế.
Và từ đó thì sẽ làm ảnh hưởng trực tiếp.
Đến quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Và trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Đã đề cập đến bài viết.
Có nhân đề đó chính là ngăn chặn.
Sốt đất ảo, đánh thuế nhà đất.
Và nộp thuế hàng tháng.
Theo Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm.
Hiện nay, căn hộ trung cấp như hai phòng.
Có giá khoảng 2 tỷ 500 triệu đồng.
Khoảng 35 triệu đồng một mét vuông.
Cao hơn khoảng trên.
Dưới 20 lần so với thu nhập bình quân.
Của các hộ gia đình cá nhân có khả năng.
Dành dụm được từ khoảng 8 đến 10.
mười hai triệu đồng một tháng
Khoảng trên dưới 100 triệu đồng một năm.
Căn hộ có giá vừa túi tiền khoảng 2 tỷ đồng.
Trở xuống từ 25 đến
triệu đồng một mét vuông.
Và căn hộ nhà ở xã hội hầu như vắng bóng.
Trên thị trường tp hcm trong 2 năm qua.
Một giải pháp được Hiệp hội.
Bất động sản tp hcm kiến nghị.
Là chính phủ nên xem xét giảm mức.
Thu tiền bảo vệ đất lúa tối thiểu 50.
Bảng giá đất.
Hiệp hội cũng đề nghị Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Ban hành quy trình chuẩn.
Về đầu tư xây dựng gồm 4 bước.
Để xác định thời gian thực hiện.
Từng thủ tục hành chính.
Nhằm rút ngắn thời gian làm thủ tục.
Quan trọng nhất là chính phủ sớm triển khai.
Đề án phát triển nhà ở thương mại giá thấp.
Với các cơ chế chính sách ưu đãi.
Về tiền sử dụng đất, thuế, tín dụng.
Để khuyến khích các doanh nghiệp đầu tư.
Các dự án nhà ở thương mại.
Giá hợp lý để người dân có thể tiếp cận.
Quý vị vừa theo dõi một điểm báo và tiếp theo chương trình.
Mời quý vị đến với các tin tức đáng chú ý khác.
Từ trường quay phía Nam.
Trong bản tin sáng phương Nam với sự đồng hành của biên tập.
Viên Kim Thảo. Xin mời chị Kim Thảo ạ.
Xin được cảm ơn biên tập viên Minh Hương.
Và Kim Thảo xin chào quý vị.
Đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Mở đầu là tin tức an ninh trật tự. Kính thưa quý vị.
Chiều tối ngày 1 tháng 4.
Công an tp Hcm đã bắt giữ đối tượng Huỳnh Văn Được.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
Được cho là hung thủ gây ra vụ án giết người.
Đốt xác tại xã Tân Quý Tây.
Huyện Bình Chánh gây rúng động dư luận.
Dư luận xôn xao về một vụ giết người dã man.
Nạn nhân là nữ sinh năm 1991.
Ngụ tỉnh Bạc Liêu.
Làm việc tại một quán cà phê chòi trên quốc lộ 1.
thuộc xã Tân Quý Tây, huyện Bình Chánh.
Với gần 100 vết dao chém trên mặt.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Được khai nhận.
Do nợ tiền bài bạc.
Được nảy ra ý định đi cướp tài sản.
Sau khi nhậu cùng nhóm bạn cũ trong trung tâm cai nghiện.
Được đến quán cà phê của nạn nhân để thư giãn.
Lợi dụng quán vắng khách.
Được dùng con dao thu sẵn trong người khống chế chị để cướp tài sản.
Khi nạn nhân chống cự và tri hô.
Được liên tiếp đâm nhiều nhát vào cổ vào mặt.
Cho đến khi chị tử vong.
Sau đó được lấy mền trùm lên xác.
Rồi phóng hỏa đốt xác nhằm phi tan chứng cứ. Được lấy 600.000 đồng trong túi.
Chị rồi bỏ trốn.
Và bị lực lượng công an bắt giữ sau đó.
Tòa án Nhân dân huyện Thanh Bình.
Tỉnh Đồng Tháp.
Vừa mở phiên tòa xét xử.
Tuyên án tổng cộng 5 năm tù.
Cho hai bị cáo Trần Thế Thành, 22 tuổi.
Và bị cáo Nguyễn Phúc Khang, 17 tuổi.
Về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng vào khoảng 6 giờ ngày 23 tháng 11.
Khang điều khiển xe mô tô chở Thành.
Đi tìm tài sản trộm cắp.
Đến thị trấn Thanh Bình, huyện Thanh Bình.
Hai phát hiện motor để gần mương nước không có người trông coi.
Nên đã lấy trộm thì bị bắt quả tang.
Quá trình điều tra, Thành và Khang khai nhận.
Trước đó đã 7 lần thực hiện hành vi trộm cắp.
Tài sản của người dân.
Sau khi lấy được tài sản, cả hai đem bán và tiêu xài cá nhân.
Bị cáo Thành là người đã có tiền sự.
Vừa chấp hành xong án phạt tù.
Về tội cướp tài sản và hiếp dâm vào năm hai nghìn mười.
Và một tiền sự về hành vi.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Thế Thành.
Bốn năm tù giam về tội trộm cắp tài sản.
Cùng tội danh, bị cáo Nguyễn Phúc Khang.
Bị phạt 9 tháng tù giam.
Kính thưa quý vị, năm bị cáo vừa bị Tòa án Nhân dân.
Thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đưa ra xét xử về tội cố ý gây thương tích.
Và tổng hình phạt lên đến 29 năm tù giam.
Tòa án Nhân dân thành phố Hồng Ngự.
Tỉnh Đồng Tháp mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Vụ án hình sự đối với năm bị cáo.
Về tội cố ý gây thương tích gồm.
Lê Hoàng Tâm, Lê Hoàng Xuân Chinh.
Trần Vũ Linh, Nguyễn Hoàng Nam.
Cùng ngụ thành phố Hồng Ngự.
Và Trần Đức Phú ngụ tỉnh Bến Tre.
Theo cáo trạng vào ngày 26 tháng 6 năm 2000.
Tại ấp An Lợi và ấp An Phước.
Xã An Bình A, thị xã Hồng Ngự.
năm đối tượng này dùng hung khí để giải quyết mâu thuẫn
Trước đó giữa Tâm và Chinh.
Hậu quả làm 5 người bị thương.
Hội đồng xét xử đã tuyên tổng hình phạt chung là 29 năm tù giam.
Ngoài ra, Chinh, Linh, Phú và Nam.
Phải có trách nhiệm bồi thường.
Cho bị hại Lê Thị Cẩm Loan.
Là chị ruột của Tâm với số tiền gần 200 triệu đồng.
Thông tin an ninh kinh tế.
Chiều tối ngày 1 tháng 4.
Đội 7 phòng cảnh sát kinh tế công an tp hcm.
Đã phối hợp với đội 3.
Cục Quản lý thị trường thành phố.
Kiểm tra căn nhà nằm trên đường Nguyễn Giảng Thanh, quận 10.
Và phát hiện số lượng lớn thuốc tân dược, thực phẩm.
Chức năng nghi là nhập lậu.
Tại thời điểm kiểm tra căn phòng.
Rộng khoảng 20 m hai nằm ở tầng 2.
Lực lượng chức năng phát hiện hàng nghìn gói hộp.
Thuốc tân dược, thực phẩm chức năng khoảng 20 loại.
Các loại thuốc này chủ yếu để điều trị.
Bệnh đái tháo đường, tim mạch xương khớp.
Tất cả đều không có nguồn gốc hóa đơn chứng từ mua bán.
Số hàng này được nhận định ban đầu.
Nhập từ nước ngoài, sau đó đem bỏ sỉ.
Cho các tiệm thuốc tây trên địa bàn.
Số thuốc trên có giá trị vài trăm nghìn.
Cho đến hơn 5 triệu đồng mỗi hộp.
Lực lượng quản lý thị trường đã niêm phong.
Số hàng để điều tra làm rõ.
Cũng trong ngày 1 tháng 4, đồn biên phòng.
Cầu Muốn, Đồng Tháp làm thủ tục.
Chuyển giao người, phương tiện và tang vật.
Trong một vụ bắt vận chuyển hơn 1.000.
Bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Cho công an huyện Hồng Ngự kiểm tra và xử lý.
Tối 30 tháng 3, tổ công tác của đồn biên phòng.
Cầu Muốn đang làm nhiệm vụ.
Khi đến khu vực ấp 1 xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Phát hiện một xe ô tô 16 chỗ.
biên kiểm soát sáu mươi sáu b chín trăm ba mươi bốn
Do Nguyễn Hoàng Em 34 tuổi điều khiển.
Chở đối tượng Lê Văn Lý, 34 tuổi.
Lưu thông từ hướng xã Thường Thới Hậu A.
Đi thành phố Hồng Ngự.
Có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác yêu cầu dừng để kiểm tra.
Phát hiện trên xe có hơn 1.700 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Bước đầu đối tượng Lý khai nhận.
Số hàng trên mua của một người đàn ông ở Campuchia.
Với giá 26 triệu đồng.
Tập kết hàng ở bờ sông biên giới Sở Thượng.
Sau đó Lý thuê xe ô tô của Nguyễn Hoàng Em.
Đến chở đi thành phố Hồng Ngự bán kiếm lời.
Nguyễn Hoàng Em khai nhận.
Có người điện thoại thuê xe chở khách hàng đi thành phố Hồng Ngự và không biết số hàng trên là thuốc lá lậu. Trong ngày 1 tháng 4, đơn vị làm thủ tục chuyển giao người phương tiện.
Cho công an huyện Hồng Ngự theo quy định của pháp luật.
Một số vấn đề xã hội khác, kính thưa quý vị.
Trước thông tin số ca nhiễm Covid-19.
Có dấu hiệu phức tạp ở Campuchia.
Thì mới đây Công an tỉnh Đồng Tháp.
Vừa trao tặng khẩu trang cho tỉnh Giáp Ranh Prey Veng.
Và đây cũng là cơ hội mà gặp gỡ.
Để bàn giải pháp phòng chống nạn.
Nhập cảnh trái phép.
Tại cửa khẩu quốc tế Dinh Bà.
Huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp.
Đoàn công an tỉnh Đồng Tháp trao tặng 40 thùng khẩu trang.
Trị giá 60 triệu đồng.
Cho ty công an tỉnh Prey Veng, Campuchia.
Hoạt động này giúp lực lượng công an tỉnh bạn.
Làm tốt công tác phòng chống covid mười chín.
Phát biểu tại buổi gặp mặt.
Đại tá Nguyễn Văn Hiểu, giám đốc công an tỉnh Đồng Tháp.
Mong thời gian tới, hai bên tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Trong công tác quản lý bảo vệ biên giới.
Tăng cường hợp tác, cùng nhau chia sẻ thông tin.
để hoàn thành tốt nhiệm vụ phòng chống covid mười chín
Ở tuyến biên giới.
Đây cũng là hoạt động thể hiện tinh thần tương thân tương ái.
Và mối quan hệ hữu nghị đoàn kết truyền thống láng giềng hữu nghị.
Giữa công an hai tỉnh Đồng Tháp và tỉnh Prevent.
2 ngày qua, người dân quận 1 tp hcm.
Đã bắt đầu có thể tra cứu tình trạng hồ sơ.
Bằng công cụ trí tuệ nhân tạo.
Nhận diện khuôn mặt.
Và đây là địa phương đầu tiên tại thành phố.
Ra mắt dịch vụ mới này.
Định danh khách hàng điện tử.
Trong giải quyết các thủ tục hành chính công.
Ông Phạm Đức Tiêu.
ngụ phường Bến Nghé, quận 1, tp hcm.
Cho rằng hiện nay khi đăng ký dịch vụ công trực tuyến.
Người dân phải chụp hình chứng minh nhân dân.
Hoặc căn cước công dân.
Để đưa vào mẫu đăng ký hồ sơ.
Đã được tạo trong dịch vụ công.
Dù thủ tục đã được rút gọn.
Nhưng sau đó người dân vẫn phải tiếp tục nhập liệu bằng tay.
Với dịch vụ mới này.
Để giúp ông giảm thiểu sai sót trong quá trình nhập liệu.
Hôm nay thì tôi được trải nghiệm.
Qua cái thông tin công nghệ này.
Thì tôi thấy là rất là hiện đại.
Và tiện ích.
Giúp cho mọi người dân có thể là.
Bớt được cái thời gian.
Nhất là cái truy quét được cái chứng minh nhân dân một lần.
Và sau đó thì.
Tiếp tục không phải cần truy quét nữa.
Và vẫn nhận dạng.
Rồi khuôn mặt và các những cái.
Kê khai của mình.
Ủy ban nhân dân quận 1 cho biết.
Dịch vụ định danh khách hàng điện tử này.
Tích hợp trí tuệ nhân tạo AI.
Nhận diện ký tự quang học, công nghệ đối sánh.
Tìm kiếm khuôn mặt và công nghệ chống giả mạo.
Với các phần mềm dịch vụ công trực tuyến.
Hỗ trợ đăng ký thủ tục hành chính không giấy.
Công nghệ tự động nhận diện các ký tự.
Trên chứng minh nhân dân, căn cước công dân.
Nên hệ thống sẽ tự động điền thông tin vào biểu mẫu đăng ký thủ tục.
Trên dịch vụ công trực tuyến.
Ra đời cái định danh điện tử.
Ngày hôm nay để phục vụ cho.
Cái mục tiêu cải cách hành chính của quận nó cũng góp phần.
Cho cái sự tương tác.
Giữa người dân, doanh nghiệp.
Với cán bộ công chức.
Phục vụ cho người dân đó.
Nó giảm khoảng cách đó và nó giảm được.
Tối đa cái lượng thời gian.
Mà người dân và doanh nghiệp phải đến với các cơ quan công quyền.
Mà mục tiêu vẫn đáp ứng được.
Cho cái nhu cầu của người dân.
Thì cái bước định danh điện tử ngày hôm nay.
Đó là bước đầu cho một cái giai đoạn mới.
Để hoàn thiện hơn nữa.
Cái thủ tục hành chính công.
Ở trên địa bàn quận 1.
Ngoài những tiện ích mà dịch vụ mang lại.
Thì vấn đề bảo mật thông tin người dùng.
Cũng đang được lưu ý.
Việc bảo mật các cái thông tin của người dân.
Đặc biệt là cái thông tin về nhân thân.
Cũng như là nhận diện khuôn mặt.
Đó là cái chúng tôi đặt lên hàng đầu.
Và công nghệ này khi đưa vào chúng tôi.
Có đặt một cái yêu cầu đối với.
Viettel và đây là một cam kết mà tổng công ty.
Phải thực hiện khi cung cấp dịch vụ này.
Phối hợp với quận 1.
Đó là bảo mật an toàn thông tin cho người dân.
Đương nhiên không chỉ dừng ở chỗ là.
Dựa hoàn toàn vào phía đơn vị.
bản thân ủy ban dân quận một
Chúng tôi cũng chủ động trong việc bảo mật thông tin.
Cho người dân bằng cách toàn bộ thông tin.
Dữ liệu của người dân khi được.
Thực hiện công việc định danh điện tử.
Đều được lưu trữ nội bộ.
Tại Ủy ban nhân dân quận 1.
Và chỉ sử dụng phục vụ cho việc.
Giải quyết thủ tục hành chính của người dân.
Tại Ủy ban nhân quận 1 và Ủy ban nhân 10 phường.
Bằng hệ thống mạng nội bộ mà chúng tôi đã.
Thiết lập từ rất lâu.
Thành phố Hồ Chí Minh là đơn vị đi đầu cả nước.
Về chuyển đổi số, chính quyền thành phố đánh giá.
Đây là chìa khóa để phát triển kinh tế.
Trong đó nhiệm vụ cải cách hành chính.
Là công tác quan trọng nhằm thực hiện hiệu quả.
Chương trình cải cách hành chính gắn với chủ đề.
Của thành phố Hồ Chí Minh là năm xây dựng.
Chính quyền đô thị, cải thiện môi trường đầu tư.
Trên nền tảng xây dựng chính quyền điện tử.
Đến với phần tin tức giao thông, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Vừa ban hành kế hoạch cao điểm kiểm tra.
Theo dõi, chấn chỉnh và xử lý vi phạm.
Thông qua dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình.
Theo đó, kế hoạch sẽ được thực hiện.
từ ngày mười năm tháng bốn đến ngày mười năm tháng bảy
Đối tượng kiểm tra là toàn bộ xe ô tô.
Kinh doanh vận tải hành khách, hàng hóa.
Trên phạm vi toàn quốc. Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Cho biết mục đích của đợt cao điểm kiểm tra.
Lần này nhằm chủ động phòng ngừa.
Phát hiện, ngăn chặn và xử lý.
Nghiêm hành vi vi phạm về lắp đặt khai thác.
Sử dụng dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình.
Đối với đơn vị kinh doanh vận tải.
Lái xe kinh doanh vận tải.
Nhằm mục tiêu nâng cao hiệu quả khai thác dữ liệu.
Từ thiết bị giám sát hành trình.
Quản lý chặt chẽ hoạt động kinh doanh vận tải.
Nhằm đảm bảo an toàn giao thông.
Hải Phòng tăng chuyến và giảm 50% giá vé.
Sau khi Hải Dương kết thúc giãn cách xã hội.
Từ ngày hôm qua, ngày 1 tháng.
Theo đó trên tuyến nâng lên.
Chuyến tàu chạy thường xuyên hàng ngày.
Từ thứ hai cho đến thứ.
Dịp cuối tuần tăng thêm hai chuyến.
Ngoài các ga Hà Nội, Long Biên.
Gia Lâm, Thượng Lý, Hải Phòng.
Các tàu này đón trả khách.
Các ga Cẩm Giàng, Hải Dương, Phú Thái.
Thuộc tỉnh Hải Dương.
Tàu nhận vận chuyển xe đạp, xe máy, hành lý.
Đi các ga tàu có dừng đỗ trên tuyến. Cũng trên tuyến.
Hà Nội Hải Phòng.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội.
Áp dụng chương trình giảm 50% giá vé.
Tuy nhiên, mức giá tối thiểu của một vé hành khách.
Đã bao gồm thuế VAT và phí bảo hiểm hành khách.
Là 30.000 đồng một vé.
Chương trình áp dụng cho hành khách mua vé.
Trước ngày chạy tàu thứ ba.
Trở lên các đôi tàu LP 7 hp 2.
Vé có ga đi Hà Nội hoặc là Long Biên.
Ga đến Hải Phòng và ngược lại.
Thời gian áp dụng từ ngày 5 tháng 4.
Cho đến hết ngày 28 tháng 4.
Và từ ngày 4 tháng 5 cho đến hết ngày 24 tháng 5.
Thưa quý vị, chỉ trong 2 tháng đầu năm.
Cảnh sát giao thông đã xử phạt trên 45.
Trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Và gần 400 trường hợp dương tính với ma túy.
Đặc biệt là trong đợt ra quân.
Mới đây của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Số lượng lái xe vi phạm đã tăng lên rất nhiều.
Vâng, có lẽ là chúng ta không cần.
Phải nói nhiều về những tiềm ẩn về tai nạn giao thông.
Khi mà lái xe sử dụng chất kích thích.
Mà vẫn điều khiển phương tiện.
Lượng chức năng sẽ có những phương án.
Để xử lý thực trạng này như thế nào?
Và liệu chế tài đủ phạt đã đủ sức răn đe?
Mời quý vị cùng đến với những ghi nhận của phóng viên.
Qua test nhanh nước tiểu của tài xế này.
Mẫu kit thử cho kết quả.
Dương tính với chất ma túy.
Thừa nhận với tổ công tác.
Tài xế này cho biết đã sử dụng ma túy tổng hợp.
Còn trường hợp thứ hai đưa ra những lý do.
Dùng thuốc kháng sinh để giảm đau.
Tuy nhiên, bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Của cán bộ Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an đã khẳng định lái xe có sử dụng ma túy. Hai loại thuốc, thuốc thứ nhất là thuốc vitamin 3B, Vita tốc này và cái gói bột đậu đen.
Uống liền này thì qua cái test thử nhanh bằng kit phát hiện nhanh ma túy của.
Thì cả hai cái mẫu này không có chất ma túy. Theo quy định của Nghị định 100.
Về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Với hành vi điều khiển phương tiện.
Mà trong cơ thể có chất ma túy.
Lái xe T sẽ bị xử phạt.
Từ 30 đến 40 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe từ 22 đến 24 tháng.
Các trường hợp lái xe.
Bị phát hiện sử dụng chất kích thích này.
Sẽ được lực lượng chức năng.
Hoàn thiện thủ tục xử phạt.
Thống kê danh sách gửi Ủy ban nhân dân cấp xã.
Nơi các lái xe có vi phạm.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Lái xe mà sử dụng chất kích thích.
Như là nồng độ cồn ma túy.
Là gây thần kinh.
Cho nên là lái xe là rất nguy hiểm.
Và cái tiềm ẩn cái tai nạn giao thông rất là cao.
Theo số liệu thống kê.
Chỉ trong 2 tuần thực hiện cao điểm chuyên đề.
Xử lý người điều khiển phương tiện vi phạm nồng độ cồn và ma túy.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã phát hiện gần 10.000 trường hợp tài xế vi phạm.
Cụ thể, lực lượng chức năng.
Đã phát hiện hơn 9.500 lái xe vi phạm nồng độ cồn.
một trăm mười bốn trường hợp lái xe dương tính với ma túy
Bị phát hiện.
Phạt tiền 32 tỷ đồng.
Tước hơn 5.000 giấy phép lái xe.
Tạm giữ gần 10 phương tiện.
Đặc biệt để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Bên cạnh việc tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm.
Tài xế sử dụng cồn, ma túy.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Cũng đã tăng cường lực lượng.
Xử lý các hành vi vi phạm.
Nhất là các hành vi vi phạm về quá tải trọng.
Xử lý nghiêm các vi phạm.
Là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông.
Không để xảy ra tai nạn giao thông.
Đặc biệt nghiêm trọng.
Lắm bắt tình hình.
Những đối tượng.
Những tuyến đường.
Những cái nơi hàng quán.
Mà người dân thường sử dụng rượu bia.
Sau đó rồi điều khiển phương tiện.
Và những cái điểm.
Xảy ra những tai nạn giao thông.
Và cái đối tượng.
Mà thường xuyên sử dụng phương tiện.
Để qua đó có một cái phương án.
Xử lý cụ thể.
Và cái công tác thứ hai nữa là sự vào cuộc.
Của cả hệ thống chính trị.
Và cái sự.
Đồng thuận của người dân.
Trong cái việc mà chấp hành những quy định.
Của chính phủ về không sử dụng rượu bia.
Khi điều khiển phương tiện.
Về tuyến này thì tất cả các điểm ra.
Vào của cao tốc đều.
Lồng ghép cái nội dung.
Về kiểm tra nồng độ cồn.
Và chúng tôi sẽ bố trí một tổ chuyên đề.
Thay đổi liên tục cái hình thức.
Và phương thức tuần tra kiểm soát làm sao đó.
Để người vi phạm.
Là luôn luôn có.
Ý thức để chấp hành cái này.
Tránh cái việc mà biết.
Cái khu vực này kiểm soát hay không.
Việc khác không kiểm soát để.
Trốn tránh, chúng ta sẽ kiểm soát chặt chẽ.
Và sẽ thay đổi phương thức liên tục.
Có thể nhận thấy tình trạng lái xe vi phạm.
Nồng độ cồn, sử dụng ma túy, chất kích thích.
Đã lên đến mức báo động.
Trong khi việc kiểm tra phát hiện xử lý.
Hầu như chỉ phụ thuộc vào hoạt động.
Tuần tra kiểm soát của cảnh sát giao thông.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông.
Số lái xe sử dụng ma túy.
Phát hiện đã tăng 60.
so với năm hai nghìn mười chín
Điều này cho thấy sự nguy hiểm.
Vẫn luôn tiềm ẩn trên mỗi tuyến đường.
Bởi vẫn còn không ít vi phạm.
Như thế này.